Ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín cho biết.
Tính đến 29 tháng 8, tp hcm đã được các cơ quan trung ương và các tỉnh thành giúp đỡ 4.666 nhân sự.
Thuộc các bệnh viện của Bộ Y tế điều động, 786 cán bộ chiến sĩ của Bộ Công an, 11.177 chiến sĩ.
Y bác sĩ, bộ đội thuộc Bộ Quốc phòng và các quân khu.
Nhận định trong 7 ngày qua, ông Hải cho rằng thành phố đã thực hiện nghiêm việc giãn cách xã hội.
Đại đa số người dân thực hiện tốt quy định, tuy nhiên vẫn còn một số người dân vi phạm.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản 6.296 trường hợp, phạt với tổng số tiền hơn 8 tỷ đồng.
Thời gian qua, thành phố đã triển khai xét nghiệm diện rộng trên toàn thành phố.
Tập trung ở vùng nguy cơ cao và rất cao nên số ca f của thành phố tăng cao.
Cụ thể, đã triển khai test nhanh cho toàn bộ người dân trong vùng nguy cơ cao và rất cao.
Với tổng số mẫu là 1.677.154 mẫu, phát hiện 64.299 người dương tính.
Chiếm tỷ lệ 3,8 số mẫu xét nghiệm.
Tính đến hết ngày 27 tháng 8, hầu hết các địa phương đã hoàn thành việc xét nghiệm với vùng cam, vùng đỏ.
Riêng đối với vùng xanh, vùng cận xanh và vùng vàng, công tác xét nghiệm vẫn chưa đạt tiến độ.
Với kết quả lần lượt là 35%, 19% và 37%.